Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã dành hàng ngàn tỷ đồng để đầu tư xây dựng mới và cải tạo nhiều công trình nhằm thoát nước, hạn chế ngập vào mùa mưa cho đô thị Biên Hòa.
Thế nhưng chỉ mới những trận mưa đầu mùa trong những ngày qua, nhiều nơi đã bị ngập nước nghiêm trọng. Nguyên nhân một phần là do việc người dân xả rác bừa bãi dẫn tới tắc nghẽn cống thoát nước.
Đây là hình ảnh có lẽ khiến không ít người cảm thấy giật mình sau những trận mưa đầu mùa vừa qua.
Hệ thống tấm đan thu nước trên quốc lộ 1A, đoạn qua hai phường Tân Biên, Tân Hòa của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị rác bịt kín, thậm chí là xếp lớp dày ngay trên mặt tấm đan.
Đây cũng là nguyên nhân chính gây nên tình trạng ngập nước đoạn đường này trong nhiều năm qua sau mỗi trận mưa lớn.